Tại Thanh Hóa, Sở Giáo dục và Đào tạo đã phổ biến những thông tin mới về kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia năm 2015.
Trong đó nhấn mạnh về trách nhiệm của cán bộ coi thi.
Tỉnh Thanh Hóa có hơn 35.300 thí sinh đăng ký dự thi tại hơn 1.540 phòng thi ở 68 điểm thi thuộc cụm thi số 27.
Trong đó có 13.750 thí sinh chỉ dự thi lấy kết quả xét tốt nghiệp trung học phổ thông.
Gần 20.000 thí sinh dự thi lấy kết quả xét tốt nghiệp trung học phổ thông và xét tuyển đại học, cao đẳng, chiếm 61% trên tổng số.